Chiều ngày 9 tháng 10, ông Lương Tấn Thành, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ngày hôm trước, ông đã nhận được công văn của Bộ Công an về việc đề nghị cung cấp chứng cứ, tài liệu về phát cấp quà từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn huyện vào đợt mùa lũ cuối năm 2020.
Theo ông Thành, vào tháng 11 năm 2020, chồng ca sĩ Thủy Tiên có về địa phương phát tiền cho gần 2.000 hộ dân bị ảnh hưởng thiên tai trên địa bàn huyện, mỗi suất 2 triệu đồng.
Ban đầu số tiền dự tính hỗ trợ cho người dân là 5 tỷ đồng. Tuy nhiên, khi thấy một số hoàn cảnh khó khăn, ca sĩ Thủy Tiên trao thêm tiền nên số tiền có phát sinh thêm.
Trên thực tế, vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên trao là khoảng 5,5 tỷ đồng.
Danh sách những người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của mưa lũ do từng địa phương lập và có chứng kiến cụ thể của từng địa phương.
Ca sĩ Thủy Tiên trao tiền đều có sự chứng kiến đầy đủ của lãnh đạo huyện và xã, chắc chắn số tiền Thủy Tiên đã trao là khoảng 5,5 tỷ đồng.
Tuần tới, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Đại Lộc sẽ có báo cáo giải thích cụ thể để trình gửi Bộ Công an.
Trong khi đó, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tây Giang cho biết, hiện nay huyện vẫn chưa nhận được công văn của Bộ Công an về việc đề nghị cung cấp chứng cứ, tài liệu về phát cấp quà từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn huyện.
Theo ông này, ca sĩ Thủy Tiên có về huyện để trao quà cho người dân gặp hoàn cảnh khó khăn vào tháng 11 năm 2020. Vì thời điểm Thủy Tiên trao tiền, có nhiều lãnh đạo huyện chứng kiến.
Ông cho biết Thủy Tiên đã trao cho 150 hộ dân trên địa bàn huyện với số tiền hỗ trợ khoảng 3,75 tỷ đồng, mỗi hộ 25 triệu đồng.
Bà Nguyễn Thị Minh Thư, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Bắc Trà My, Quảng Nam, xác nhận địa phương đã nhận được công văn của Bộ Công an đề nghị cung cấp chứng cứ, tài liệu về phát cấp quà từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên trên địa bàn huyện vào đợt mưa lũ cuối năm 2020.
Theo bà Thư, địa phương đã nắm danh sách của 350 hộ nhận tiền hỗ trợ lũ lụt từ vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên đợt mưa lũ cuối năm 2020.
Đối tượng được nhận tiền hỗ trợ là do thôn lựa chọn, thống kê đưa lên nên địa phương nắm rõ.
Vậy, nếu cần đi xuống xác minh ngày giờ đó, hộ gia đình có nhận được 10 triệu đồng hỗ trợ lũ lụt từ ca sĩ Thủy Tiên hay không là chắc chắn xác minh được.
Bà Thư cho biết thêm, khi trao tiền, đoàn từ thiện không yêu cầu người dân ký xác nhận.
Tuy nhiên, địa phương đã xác nhận đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên có về trao tiền hỗ trợ bà con có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của mưa lũ.
Những người được hỗ trợ thì có danh sách cụ thể và chỉ cần cầm phiếu đến là nhận quà luôn.
Sau khi nhận tiền, địa phương không nghe bà con nào phàn nàn hay ý kiến gì, bà con ai cũng đều rất phấn khởi.
Cũng theo bà Thư, đoàn của ca sĩ Thủy Tiên về làm từ thiện đều thông qua chính quyền địa phương, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện là đơn vị được giao kết nối trực tiếp với đoàn từ thiện.